Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Phan Văn Út, sinh năm 1986, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 8, Lê Văn Sản cùng với anh vợ là Phan Văn Út nhậu tại nhà. Trong lúc nhậu, hai vợ chồng Sản xảy ra cự cãi.
Thấy vậy Út đến khuyên can thì xảy ra mâu thuẫn với Sản dẫn đến đánh nhau. Trong lúc xô xát, Út dùng kéo đâm vào ngực trái Sản một nhát khiến Sản tử vong.
Sau khi gây án, Út liền bỏ trốn khỏi địa phương và ném bỏ hung khí gây án trên đường bỏ trốn.
Đến chiều ngày 29 tháng 8, qua công tác vận động thuyết phục của lực lượng công an, Út đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.